Sau 2 ngày xét xử, chiều qua Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên phạt 5 bị cáo cùng với tội mua bán trái phép chân ma túy.
Năm bị cáo bị đưa ra xét xử bao gồm Bành Văn Hai, Phan Thị Phượng, Dương Tấn Đạt, Huỳnh Lâm Sĩ và Nguyễn Thị Ngọc Mai.
Theo cáo trạng, vào ngày 21 tháng 5 năm ngoái, Bành Văn Hai bị bắt quả tang khi mua ma túy của Đạt về bán.
Bị cáo Đạt đã mua 100 triệu đồng ma túy rồi rủ Sĩ, Phượng và Mai đi giao. Trong lúc đang phân chia thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại phiên tòa, bị cáo Bành Văn Hai và Dương Tấn Đạt khai nhận đã nhiều lần bán ma túy cho các con nghiện.
Các bị cáo Sĩ, Phượng và Mai cũng nhiều lần giao ma túy cho Đạt.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Dương Tấn Đạt án chung thân.
các bị cáo còn lại từ mười tám đến hai mươi năm tù cùng với tội mua bán trái phép chân ma túy